Thưa quý vị, sáng nay ngày 5 tháng 5 tại tỉnh Tây Ninh, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Hội đồng Điều phối Vùng Đông Nam Bộ đã chủ trì hội nghị lần thứ ba của hội đồng.
Với nội dung trọng tâm là tổ chức triển khai thực hiện quy hoạch vùng Đông Nam Bộ.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Quy hoạch vùng Đông Nam Bộ thời kỳ từ năm 2021 đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Bao gồm toàn bộ ranh giới hành chính của thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Phước và Tây Ninh.
Quy hoạch xác định xây dựng Đông Nam Bộ trở thành vùng văn minh, hiện đại, phát triển năng động.
Là trung tâm hàng đầu của cả nước và khu vực Đông Nam Á về kinh tế, tài chính, giáo dục, đào tạo.
Khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số, đồng thời giữ vai trò quan trọng trong liên kết.
Và thúc đẩy phát triển các vùng khác, cũng như đi đầu trong thực hiện các mục tiêu phát triển của đất nước.
Và hội nhập quốc tế.
Đáng chú ý, quy hoạch đặt ra yêu cầu phải phát huy tối đa nhân tố con người, tạo môi trường sống tốt nhất.
Để thu hút nhân tài, chuyên gia, nhà khoa học, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao, trí tuệ trẻ đến sinh sống và làm việc.
Hội nghị cũng đã thảo luận báo cáo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về đề xuất các cơ chế chính sách.
Triển khai dự án đường vành đai 4 tp Hcm, về tình hình triển khai dự án cao tốc tp Hcm Mộc Bài.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải về giao thông kết nối vùng Đông Nam Bộ, tuyến đường vành đai 4 thành phố Hồ Chí Minh, cao tốc Chơn Thành Gia Nghĩa.
Lãnh đạo các bộ ngành đề xuất các ưu tiên giải pháp, giải pháp mang tính đột phá, các cơ chế chính sách đặc thù.
Cần sớm thí điểm triển khai, khai thông và tranh thủ các nguồn lực phục vụ phát triển vùng.
Các vấn đề đặt ra trong công tác điều phối vùng khi quy hoạch được phê duyệt, công tác phối hợp nội vùng.
Liên vùng, phối hợp với các bộ ngành địa phương để thực hiện quy hoạch với hiệu quả cao nhất.
Cùng với đó phải thúc đẩy đổi mới sáng tạo, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống, đầu tư, xuất khẩu, tiêu dùng và thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới.
Kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, kinh tế tri thức và đẩy mạnh đồng bộ toàn diện hơn ba đột phá chiến lược.
Thể chế, hạ tầng, nhân lực.
Thủ tướng lưu ý cần huy động nguồn lực tổng thể, bao gồm nguồn lực trung ương, nguồn lực địa phương, nguồn lực xã hội.
Nguồn lực FDI, vốn hợp tác công tư, các cơ chế đổi mới, lấy đầu tư công dẫn dắt, kích hoạt đầu tư và mọi nguồn lực của xã hội.
Tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã giao nhiệm vụ cụ thể cho các phó thủ tướng, các bộ ngành địa phương.
Thúc đẩy tiến độ các dự án hạ tầng chiến lược, bao gồm cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, dự án cao tốc Tp Hcm Mộc Bài.
Dự án cao tốc Giang Nghĩa Đắc Nông, Trơn Thành Bình Phước, đường vành đai 4 thành phố Hồ Chí Minh và yêu cầu cơ bản hoàn thành dự án sân bay Long Thành trong năm 2025.
Hoàn thành nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất vào dịp 30 tháng 4 năm 2025, đẩy nhanh tiến độ một số dự án cao tốc.
Nhất là tuyến thành phố Hồ Chí Minh, Biên Hòa, Vũng Tàu, góp phần đưa vùng Đông Nam Bộ thành đồng Tổ quốc trong đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Thống nhất đất nước, tiếp tục phát huy vai trò thành đồng Tổ quốc trong phát triển kinh tế xã hội thời kỳ mới.